Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã bắt đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm Hoàng Minh Toàn, trú quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Tổng giám đốc công ty đấu giá hợp danh trực tuyến toàn cầu, phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản khi đối tượng này đang lẩn trốn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trong khoảng thời gian từ năm 2019 đến năm 2022, Hoàng Minh Toàn đã nhận tiền đặt trước của người tham gia đấu giá để thực hiện đấu giá tài sản theo quy định.
Tuy nhiên, khi kết thúc đấu giá, Hoàng Minh Toàn không trả lại tiền đặt trước cho những người tham gia và chiếm đoạt số tiền gần 5,2 tỷ đồng rồi bỏ trốn.
Ngày 20 tháng 12 vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự và ra quyết định khởi tố bị can đối với Hoàng Minh Toàn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Vào ngày 22 tháng 12 vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã ra quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm đối với Hoàng Minh Toàn.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, ngày 27 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã phát hiện và bắt giữ đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm Hoàng Minh Toàn khi đối tượng này đang lẩn trốn tại khách sạn ở phường 11, quận 6, thành phố Hồ Chí Minh.
Thông tin từ Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra Công an quận Bình Tân vừa tống đạt các quyết định khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với ông Trần Bửu Tùng, quê ở Kiên Giang, là giám đốc trung tâm đăng kiểm.
điều tra công an tp hcm cho biết cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm cho biết cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm cho biết cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm cho biết cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm cho biết cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm cho biết cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm cho biết cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm cho biết cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm cho biết cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm cho biết
Về tiêu cực ở các trung tâm đăng kiểm tại tp hcm và các tỉnh thành phía Nam.
Do Công an tp Hồ Chí Minh làm chủ công.
Mới đây, Công an tp Hồ Chí Minh thông tin đã khởi tố bắt tạm giam 43 người.
Về các tội môi giới hối lộ, đưa hối lộ, nhận hối lộ, giả mạo trong công tác.
Công an tp Hồ Chí Minh cũng đã phối hợp cùng Công an tp Hà Nội, Bộ Công an.
Khám xét phòng kiểm định của Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Thu giữ nhiều tài liệu máy móc và mời nhiều người về làm việc.
Đến nay, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố tổng cộng gần 50 người. Thưa quý vị, hôm nay là ngày đầu tiên trong kỳ nghỉ lễ dịp Tết Dương lịch kéo dài 3 ngày. Người

Dịp cuối năm chính là thời điểm vất vả nhất của các chiến sĩ áo vàng, lực lượng cảnh sát giao thông. Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông cũng như giảm thiểu tai nạn, lực lượng cảnh sát giao thông trên các địa bàn tích cực ra quân triển khai khá nhiều giải pháp.
Nhằm hạn chế tối đa các vụ va chạm ủn tắc.
Càng về chiều tối, lượng phương tiện đổ ra đường càng đông.
Người người nối đuôi nhau tìm lối về.
Khiến công việc của những cảnh sát giao thông càng thêm khó khăn.
Lực lượng cảnh sát giao thông có mặt tại khắp các ngả đường, tuyến phố.
Điều tiết người và phương tiện giao thông, đặc biệt là tại các nút giao cửa ngõ.
Khi nhu cầu ra vào thành phố tăng đột biến.
Với mọi người dân thì cuối năm là dịp họ trở về nhà sau một năm làm việc.
Còn với những chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Đây lại là thời điểm căng thẳng và tập trung làm nhiệm vụ.
Để đảm bảo an toàn cho mọi người tham gia giao thông.
Đây cũng là thời điểm họ bận rộn với công việc nhất.
Vì trách nhiệm đem lại an toàn giao thông cho mọi người, mọi nhà.
Ngày hôm nay dự kiến lưu lượng tham gia giao thông tại các cửa ngõ.
Vẫn tiếp tục gia tăng, áp lực giao thông tiếp tục đè nặng.
Lên các chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Tại tất cả các cửa ngõ, lực lượng cảnh sát giao thông đã bố trí lực lượng.
Sẵn sàng điều tiết và xử lý các sự cố giao thông.
Giúp người dân đi lại thuận tiện nhất.
Để có một kỳ nghỉ an toàn và bình an nhất trên mọi nẻo đường.
Tiếp theo sau đây mời quý vị tiếp tục đến với các tin tức đáng chú ý khác.

Năm 2023. Xây dựng và nhân rộng các mô hình đã tạo chuyển biến. Tại hội nghị, lãnh đạo Cục Xây dựng Phong trào Bảo vệ An ninh Tổ quốc Bộ Công an ghi nhận đánh giá cao sự nỗ lực của các cơ quan đơn vị địa phương.
Các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Trong việc xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2022.
Thời gian tới, lực lượng công an cần tiếp tục phát huy vai trò nòng cốt.
Trong công tác tham mưu, hướng dẫn xây dựng phong trào.
Đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền nâng cao ý thức trách nhiệm.
Của cán bộ, đảng viên và nhân dân trong công tác xây dựng phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc, tích cực tham gia phòng ngừa, phát hiện.
Đấu tranh với các loại tội phạm, góp phần bảo đảm an ninh trật tự ngay tại cơ sở.
Nhân dịp này, 41 lượt tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2022.
Đã được Bộ Công an, Ủy ban nhân dân tỉnh khen thưởng.
Vào chiều ngày 30 tháng 12, Công an quận Bắc Từ Liêm thành phố Hà Nội.
đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác công an năm hai nghìn hai mươi hai
2022, triển khai chương trình công tác năm 2023. Trong năm
Với tinh thần kiên quyết đấu tranh với các loại tội phạm.
Lấy kết quả phòng ngừa, kiềm chế, làm giảm sự gia tăng của tội phạm.
Và điều tra khám phá là việc làm thiết thực, tích cực.
Hưởng ứng phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Công an quận đã chỉ đạo các đơn vị triển khai thực hiện nghiêm túc.
Hiệu quả công tác nghiệp vụ cơ bản, các kế hoạch chuyên đề phòng ngừa.
Đấu tranh chấn áp các loại tội phạm và tệ nạn xã hội.
Tập trung thực hiện chỉ tiêu công tác năm của các hệ, lực lượng đều đạt và vượt tiến độ đề ra.
An ninh chính trị trên địa bàn được giữ vững, ổn định.
Không để xảy ra các hoạt động gây dối an ninh trật tự, bạo loạn, khủng bố, phá hoại.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đã xây dựng triển khai nhiều mô hình chuyên đề hiệu quả.
Nhân dịp này, Công an quận Bắc Từ Liêm cũng đã trao tặng cho các tập thể.
Và cá nhân có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Tháng 12 tại Hà Nội, Học viện An ninh Nhân dân đã tổ chức hội thảo.
Phương pháp nghiên cứu trong nghiên cứu khoa học, lĩnh vực nghiệp vụ an ninh.
Hội thảo được tổ chức nhằm thống nhất nhận thức về phương pháp luận.
Và hệ thống phương pháp nghiên cứu khoa học, khắc phục những hạn chế trong việc lựa chọn.
Sử dụng phương pháp nghiên cứu trong nghiên cứu khoa học, lĩnh vực nghiệp vụ an ninh.
Qua đó góp phần nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác nghiên cứu khoa học.
Của Học viện An ninh Nhân dân trong giai đoạn mới.
Thông qua việc tập trung thảo luận, trao đổi, đánh giá thực trạng.
Các nhà khoa học đã đưa ra các đề xuất, kiến nghị, định hướng.
Trong xác định cách tiếp cận nghiên cứu, phương pháp luận.
Và việc sử dụng các phương pháp nghiên cứu trong nghiên cứu khoa học lĩnh vực nghiệp vụ an ninh.
Thưa quý vị, mã định danh điện tử hay còn gọi là danh tính điện tử.
Là thông tin của một cá nhân hoặc một tổ chức trong hệ thống định danh và xác thực điện tử.
Dùng để thực hiện các giao dịch trên môi trường mạng.
Mã định danh được ví như là một chìa khóa kết nối dữ liệu điện tử.
Và thời gian gần đây, thực hiện chiến dịch 90 ngày đêm cao điểm.
Phục vụ triển khai quy định của luật cư trú năm 2020 về việc sổ hộ khẩu, sổ tạm trú.
Công an các cấp đang nỗ lực thực hiện làm sạch dữ liệu dân cư.
Cấp căn cước công dân và định danh điện tử.
Phản ánh ngay sau đây tại tỉnh Hà Nam.
Nhà sinh hoạt văn hóa xã Thanh Phong, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Luôn đông đúc trong những ngày cuối năm này.
Tại đây người dân được cấp mã định danh điện tử.
Được hướng dẫn các thao tác thực hiện giao dịch trên môi trường điện tử.
Qua điện thoại thông minh. Bản thân em cũng thấy là cái mã định danh điện tử hết sức thiết thực, đặc biệt với giới trẻ như bọn em.
đã phối hợp với các ban ngành đoàn thể xuống tận nhà những hộ dân
Để tuyên truyền người dân là đi làm thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Và tiến hành tích hợp các loại giấy tờ để tạo tài khoản định danh điện tử.
Để sau ngày 31 tháng 12 thì có thực hiện các giao dịch.
Thì sẽ chỉ mang mỗi thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử đi thực hiện.
Hoàn thành mục tiêu chiến dịch 90 ngày đêm cao điểm.
Phục vụ triển khai quy định của luật cư trú.
Công an huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam đã huy động tối đa cán bộ chiến sĩ.
Nhiều tổ công tác trực tiếp được tăng cường cho công an các xã.
Làm việc cả ngày lẫn đêm, kể cả ngày thứ bảy và chủ nhật.
Đến nay thì chúng tôi đã phổ biến được 98% căn cước công dân trên địa bàn huyện.
Và thứ ba là cái nhiệm vụ mà cấp tài khoản định danh.
Kích hoạt tài khoản định danh điện tử trên địa bàn huyện.
Thì thời gian vừa qua, công an huyện Thanh Liêm đã tập trung.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền bằng nhiều hình thức.
Đến nay đã có trên 97% người dân ở Hà Nam được cấp căn cước công dân gắn chip.
Địa phương này đang.
Nằm trong top dẫn đầu cả nước về tỷ lệ người dân được cấp mã định danh điện tử.
Đối với cái việc cấp mã định danh cá nhân thì nó có một cái vai trò vị trí hết sức là quan trọng.
Nhất là đối với lại mã định danh cá nhân ở mức độ 2.
Và khi mà có cái đã được cấp mã định danh mức độ 2 thì có thể sử dụng.
Đối với các giao dịch thay thế đối với lại căn cước công dân gắn chip điện tử.
Trong môi trường số, mã định danh điện tử được ví như chìa khóa kết nối dữ liệu điện tử.
Của mỗi cá nhân và tổ chức.
Có mã định danh điện tử, người dân sẽ không phải đem theo bất cứ giấy tờ gì.
Khi đi thực hiện các giao dịch hành chính, thậm chí là ngồi bất cứ đâu.
Với điện thoại thông minh để thực hiện giao dịch.
Của một bộ phận người dân thiếu ý thức có hành vi chống đối, lăng mạ lực lượng.
Cảnh sát giao thông khi bị yêu cầu đo nồng độ cồn.
Và hiện tượng này không phải hiếm gặp khi người vi phạm đã có nồng độ cồn trong người.
Thì sẽ mất kiểm soát, mà cả những người đi cùng trên xe dù không sử dụng rượu bia.
Nhưng cũng có những hành vi cản trở gây khó khăn cho lực lượng thực thi nhiệm vụ.
Vậy đối với các trường hợp này thì lực lượng cảnh sát giao thông sẽ có biện pháp xử lý như thế nào?
Mức xử phạt cho các hành vi này ra sao?
Thiếu tá Đào Việt Long, Phó trưởng phòng Cảnh sát Giao thông Công an Hà Nội.
Sẽ có những thông tin cụ thể trong mục vấn đề và chính sách ngày hôm nay. Anh 10 giây. Em thổi lại cho em ngâm hẳn vào mới. Của em là 0,334, em xuất trình cho anh bằng lái xe ra đi. Xin nhau mà không được thì thôi, với em với nhau thôi dọa nhau mình nói thẳng như thế này. Bạn Thôi bạn đi ra ngoài đứng cho mình đi, bạn ngồi đây bạn cứ văn tục chửi bậy thì không được đâu. 0,093 là mức.
Cồn mà lực lượng cảnh sát giao thông đo được của người.
đào việt long phó trưởng phóng cảnh sát giao thông công an hà nội
Vâng, và chỉ một ngày sau khi xảy ra sự việc trên thì người phụ nữ trong đoạn clip trên.
Đã bị cơ quan công an triệu tập lên làm việc.
Tại đây người phụ nữ này đã thừa nhận về hành vi sai trái của mình, tỏ thái độ thanh khẩn.
Và đưa lý do là vì có chuyện bức xúc cá nhân nên khi thấy chồng mình bị cảnh sát giao thông.
Thổi nồng độ cồn thì đã không làm chủ được với bản thân và dẫn tới là việc.
Lăng mạ lực lượng chức năng khi đang làm nhiệm vụ.
Có thể thấy đây là bài học thích đáng cho những ai còn có thái độ coi thường pháp luật.
Thiếu tá Đào Việt Long sẽ có chia sẻ.
Cụ thể về các tình huống chống đối lực lượng cảnh sát giao thông khi thực thi nhiệm vụ.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Vâng, trước hết xin cảm ơn Thiếu tá Đào Việt Long đã dành thời gian cho khán giả truyền hình ANTV.
Đồng chí có đưa ra bình luận gì với một số vụ việc thời gian vừa qua?
Người có lỗi vi phạm nồng độ cồn có hành vi chống đối lực lượng làm nhiệm vụ ạ.
Xử lý những cái hành vi mà liên quan đến nồng độ cồn thì cái việc mà người dân chấp hành.
Và thì cũng bên cạnh những người dân chấp hành thì cũng có những người mà không chấp hành.
Và thậm chí là chống đối.
Tại vì căn cứ vào những cái văn bản pháp luật hiện hành.
Thì người điều khiển phương tiện vi phạm về nồng độ cồn thì sẽ bị xử lý rất là cao.
Và cái mức cao nhất là xử lý lên đến 40 triệu và tước quyền sử dụng giấy phép lái xe đến 23 tháng.
Chính vì cái tâm lý lo sợ như vậy và những cái người mà vi phạm.
Thì thường có những hành vi mà chống đối, lẩn trốn đối với cả các lực lượng chức năng.
Thì đối với cả cái hành vi này thì.
Phòng Cảnh sát giao thông Công an thành phố Hà Nội thì chúng tôi.
Thứ nhất là chúng tôi thực hiện nghiêm theo những cái quy trình quy định của ngành quy định.
Thứ hai là chúng tôi phối hợp với cả các lực lượng khác làm công tác vận động quần chúng.
Để cho người vi phạm là chấp hành theo sự hướng dẫn của lực lượng chức năng.
Và thứ ba, trong những cái trường hợp mà chống đối gây nguy hiểm cho tổ công tác.
Cũng giống như những người dân mà tham gia giao thông.
Thì chúng tôi có những lực lượng phản ứng nhanh để ngăn chặn kịp thời cái hành vi đó.
Bên cạnh một số người vi phạm thì có ý thức chấp hành theo hướng dẫn của lực lượng thực thi nhiệm vụ.
Thì vẫn có một bộ phận người dân đó là khi đã mất kiểm soát do rượu bia.
Thì có hành vi chống đối cũng như là không ký vào biên bản.
Thì với hành vi này thì lực lượng thực thi nhiệm vụ sẽ có hướng xử lý ra sao, thưa đồng chí?
Trong trường hợp mà người vi phạm về nồng độ cồn không ký vào biên bản và lập tức bỏ đi.
Thì chúng tôi cũng thiết lập hồ sơ theo quy định của ngành.
Và lấy ý kiến của những người làm chứng, của những người dân.
Làm chứng để thiết lập hồ sơ xử lý theo quy định.
Và trong cái quá trình chúng tôi xử lý thì cũng được sự đồng thuận của người dân.
Quần chúng nhân dân rất là nhiều.
Và có rất những người dân là cũng đã lên án những cái hành vi vi phạm.
Và hỗ trợ lực lượng chức năng trong quá trình nhiệm vụ.
Như tôi nói trước thì chính cái sự mà ủng hộ của quần chúng nhân dân.
Là một trong những cái động lực rất lớn cho lực lượng chức năng nói chung.
Và lực lượng cảnh sát giao thông nói riêng của chúng tôi hoàn thành nhiệm vụ.
Mà đặc biệt là tập trung vào xử lý.
Những cái hành vi gây nguy hiểm xã hội, trong đó có hành vi sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Vậy thì với lỗi vi phạm nồng độ cồn sẽ xử lý nghiêm và không vùng cấm.
Đồng chí có đưa ra khuyến cáo gì với người tham gia giao thông?
Chúng tôi đánh giá thì là một trong những cái nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông.
Và qua đánh giá của phòng giao thông công an thành phố Hà Nội.
Trong năm 2022 thì xảy ra 42 vụ tai nạn giao thông.
Liên quan đến người điều khiển sử dụng rượu bia và chất gây nghiện.
Thì trong đó thì đã làm chết 22 người, 32 người bị thương.
Mà đặc biệt là có 6 vụ tai nạn giao thông liên quan đến đâm liên hoàn.
Gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Đối với cả những hành vi này thì phòng giao thông công an thành phố Hà Nội.
Chúng tôi phối hợp với cả các cơ quan chức năng đã xử lý nghiêm.
Bên cạnh đó thì chúng tôi làm công tác tuyên truyền.
Và chính cái công tác tuyên truyền trong công tác xử lý vi phạm.
Nó là một trong những hình thức tuyên truyền tốt nhất.
Để giúp cho người dân hiểu được cái hành vi mà vi phạm liên quan nồng độ cồn thì là hết sức nghiêm trọng.
Thông điệp của phòng giao thông công an thành phố Hà Nội là.
Mọi vi phạm thì đều bị xử lý trước pháp luật.
Đặc biệt là những cái vi phạm liên quan đến sử dụng rượu bia.
Và các chất gây nghiện khi tham gia giao thông.
Thì khuyến cáo của phòng giao thông công an thành phố Hà Nội.
Đến mọi người dân khi tham gia trên đường thủ đô là.
Đã uống rượu bia thì không lái xe.
Vâng, chúng ta cần tuân thủ tinh thần thượng tôn pháp luật.
Trong bất kỳ tình huống nào.
Một lần nữa xin cảm ơn Thiếu tá Đào Việt Long.
Đã dành thời gian tham gia chương trình của chúng tôi.
Vâng thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh sẽ cấm xe giường nằm vào nội đô.
Từ ngày 10 tháng 1 năm 2023.
Và chi tiết sẽ có trong cụm tin nhanh chính sách ngay sau đây.
Thành phố Hồ Chí Minh cấm xe giường nằm vào nội đô.
Từ mùng 10 tháng 1 năm 2023.
Khu vực cấm xe được bao quanh bởi các tuyến đường chính.
Ở các phía là quốc lộ.
Nguyễn Văn Linh, Võ Chí Công, Đồng Văn Cống, Mai Chí Thọ, Xa Lộ Hà Nội.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng giao cho công an thành phố.
Chỉ đạo lực lượng chức năng tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các vi phạm, nhất là dừng đỗ, đón trả khách sai quy định.
Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức và các quận huyện.
Phối hợp chặt chẽ với các cơ quan, thực hiện nghiêm có kết quả các nhiệm vụ.
Mức lãi suất của các ngân hàng thương mại áp dụng trong năm 2023.
Đối với dư nợ của các khoản.
Cho vay hỗ trợ nhà sẽ là 5% một năm.
Tăng 0,2% so với mức lãi suất quy định tại quyết định 1956 năm 2021.
Theo đó thì các ngân hàng cho vay áp dụng mức lãi suất nêu trên bao gồm.
Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Công thương Việt Nam.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Phát triển Nhà Đồng bằng sông Cửu Long.
Các ngân hàng thương mại cổ phần khác do Ngân hàng Nhà nước chỉ định.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa ban hành quyết định quy định mức phụ thu giá cước vận tải hành khách.
Một số luồng tuyến trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Với mức từ 40 đến 60% so với giá cước hiện hành đối với chiều đi hoặc đến địa bàn.
Cụ thể, các tuyến xe khách liên tỉnh từ Bình Định trở ra miền Trung, miền Bắc phụ thu tối đa 60.
Mức phụ thu áp dụng từ ngày 11 đến ngày 23 tháng 1.
Năm 2023, tức là từ 20 đến 29 tháng Chạp năm Nhâm Dần.
Đối với đầu bến trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng đi các tỉnh khu vực trên.
Đối với đầu bến từ các tỉnh thuộc miền Bắc, miền Trung, từ Bình Định trở ra và miền Tây.
Áp dụng phụ thu trong thời gian từ ngày 25 tháng 1 đến ngày 3 tháng 2.
Năm 2023, tức mùng 4 đến 13 tháng Giêng năm Quý Mão.
Tiếp theo chương trình An ninh ngày mới, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi điểm qua những nội dung đáng chú ý có trong các số báo ra ngày hôm nay.
Thưa quý vị, cải cách hành chính của lực lượng công an đã góp phần rất lớn trong tiết kiệm, chống lãng phí, tiêu cực.
Là thông tin đáng chú ý trên báo Công an Nhân dân số ra sáng nay.
Bộ trưởng Bộ Công an, Đại tướng Tô Lâm nhấn mạnh, công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát có trọng tâm, trọng điểm, tập trung vào các vấn đề bức xúc nổi cộm, dư luận xã hội quan tâm.
Công tác thực hành tiết kiệm, chống lãng phí có chuyển biến tích cực.
Đồng chí Bộ trưởng đặc biệt nhấn mạnh, kết quả cải cách thủ tục hành chính đã tiết kiệm rất lớn cho xã hội, cho người dân, phòng chống tham nhũng vặt vì tránh được cán bộ và người dân tiếp xúc với nhau, tiến tới có thể thanh toán được tham nhũng vặt.
Thanh tra Bộ Giao thông Vận tải cho hay, qua công tác thanh tra nhận thấy hoạt động kiểm định còn nhiều thiếu sót, đặc biệt tồn tại vi phạm của đăng kiểm viên, đăng kiểm viên thực tập có chiều hướng gia tăng.
Theo Phó Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam, ông Nguyễn Vũ Hải, công tác kiểm định xe cơ giới lưu hành là lĩnh vực có tính xã hội cao, hoạt động rộng trên cả nước, ảnh hưởng đến nhiều người dân và doanh nghiệp, do đó vẫn tồn tại những bất cập kẽ hở mà các tổ chức cá nhân đã lợi dụng để thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Thống kê của Cục Đăng kiểm Việt Nam từ năm 2018 đến nay, qua công tác kiểm tra, giám sát, đơn vị đã phát hiện và xử lý kỷ luật đối với 240 cá nhân, trong đó có 10 trường hợp tại các đơn vị đăng kiểm.
Thuộc cục, 60 trường hợp tại các đơn vị đăng kiểm thuộc Sở Giao thông Vận tải và 170 trường hợp tại các doanh nghiệp đăng kiểm tư nhân.
Báo Thanh Niên có bài viết về câu chuyện phía sau sách giáo khoa âm ỉ từ lâu. Cả giáo viên, phụ huynh đều biết và ca thán trước những lần thay sách giáo khoa. Thực trạng đó như con sâu gặm nhấm niềm tin vào giáo dục.
Tiến sĩ Nguyễn Hoàng Trương, tác giả bài viết trên báo Thanh Niên cho rằng, cần thanh tra toàn diện, mở rộng thời gian thanh tra về trước năm 2014, tập trung vào các đợt đổi mới chương trình cải cách. Bởi thị trường sách giáo khoa nếu có toan tính lợi ích nhóm thì đây quả là thị trường béo bở.

Ngòi, xã Mão Điền, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh đã xảy ra một vụ án giết người. Nạn nhân là ông Nguyễn Thế Giới, tử vong tại chỗ với nhiều vết đâm trên cơ thể và vợ là bà Nguyễn Thị Hợi bị thương nặng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, sau hơn 15 giờ tích cực điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng Vũ Đăng Mạnh cùng trú tại xóm Ngòi, xã Mão Điền, huyện Thuận Thành.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Mạnh khai nhận có quan hệ tình cảm với một phụ nữ cùng quê. Sau đó đối tượng phát hiện bạn gái và con trai của ông Nguyễn Thế Giới chuẩn bị kết hôn nên đã chuẩn bị dao và đột nhập vào sát hại hai vợ chồng ông Giới.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Bình Tân, tp Hồ Chí Minh vừa tống đạt các quyết định khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với ông Trần Bửu Tùng, giám đốc Trung tâm đăng kiểm 5019D nằm ở đường Hồ Văn Long, phường Tân Tạo về tội nhận hối lộ.
Cùng bị khởi tố về tội danh trên còn có Nguyễn Huỳnh Phong là phó giám đốc và Nguyễn Quỳnh Tuân, Nguyễn Văn Cường, Trần Minh Hiếu là đăng kiểm viên. Công an cũng khởi tố ông Nguyễn Tấn Thành về tội đưa hối lộ.
Trung tâm đăng kiểm 5019D là của tư nhân, thuộc công ty cổ phần Phú An Viễn do ông Trần Bửu Tùng làm đại diện pháp luật. Đây là tiến trình mới trong quá trình mở rộng điều tra về tiêu cực ở các trung tâm đăng kiểm tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phía Nam do Công an thành phố Hồ Chí Minh làm chủ công.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam hai đối tượng là Nguyễn Văn Minh và Nguyễn Hồng Thanh đều trú tại thành phố Biên Hòa để tiếp tục điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Ngoài hai đối tượng Minh và Thanh bị khởi tố bắt tạm giam về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Biên Hòa cũng phê chuẩn lệnh khởi tố 13 đối tượng liên quan nhưng áp dụng biện pháp cho tại ngoại, cấm đi khỏi nơi cư trú để tiếp tục điều tra về hành vi đánh bạc.
Cơ quan điều tra xác định Minh và Thanh đã tổ chức cho các đối tượng đánh bạc bằng các hình thức binh sập sám, cờ cá ngựa và chơi poker tại quán cà phê tháng 5 ở phường Tân Mai, tp Biên Hòa để thu tiền sâu.
Số tiền thu giữ tại chiếu bạc và cả trong người các đối tượng là gần 200 triệu đồng, 4 bộ bài tây, một bộ cờ cá ngựa, một lọ bằng nhựa, 400.000 đồng tiền sâu, 5 xe ô tô, 7 xe mô tô và 16 điện thoại di động.
Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh An Giang phối hợp với Phòng Kỹ thuật Nghiệp vụ Công an tỉnh và Trung tâm Khai thác và Vận chuyển của Bưu điện vừa phát hiện và kiểm tra gần 300 gói bưu phẩm được gửi về các địa chỉ trên địa bàn tỉnh An Giang có chứa hung khí nguy hiểm.
Các hung khí gồm dao tự chế, kiếm, tuyếp sắt, mã tấu. Để qua mặt được các cơ quan chức năng, người bán đóng gói hàng và ghi bên ngoài là công cụ nhà bếp, phụ kiện máy nông cụ.
Sau khi kiểm tra, xác định đây là các loại hung khí nguy hiểm thuộc trường hợp bị nghiêm cấm mua bán, vận chuyển, tàng trữ và sử dụng nên Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh đã tiếp nhận, đồng thời tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Phần cuối như thường lệ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và tới đây bản tin nhanh 9 giờ cũng xin được kết thúc. Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
hồ hậu thường chú tại thôn thánh hóa
Thường trú tại thôn Trạch Khê, xã Quảng Trạch, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng này cao 1m68 và có sẹo chấm cách 1 cm sau cánh mũi trái.
Cũng phạm tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc và phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp, Công an tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Nguyễn Thế Anh, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại số nhà 77 Trần Xuân Soạn, phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Đối tượng này cao 1m71 và có nốt ruồi cách 3 cm sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Lê Đức Hương, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Hải, phường Hải Hòa, thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Phải nhận quyết định truy nã của Công an thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa cũng về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.